Thưa quý vị, vừa qua trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh người phụ nữ chở theo con nhỏ chạy ngược chiều trong làn ô tô trên đường cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Thậm chí người phụ nữ này còn không đội mũ bảo hiểm.
Xe cảnh sát giao thông đã phải vừa phát loa vừa lùi xe đuổi theo người phụ nữ này, nhưng người này không dừng lại.
Sau khi tổ tuần tra tiếp cận được, người phụ nữ có biểu hiện về vấn đề thần kinh và không mang theo giấy tờ tùy thân, không nói rõ nơi ở của mình.
Sau đó, đội tuần tra kiểm soát giao thông đã tìm được gia đình người phụ nữ ở huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Hiện cơ quan chức năng yêu cầu gia đình cung cấp giấy tờ chứng nhận người chạy xe máy có vấn đề về thần kinh.
Và địa phương xác nhận hoàn cảnh gia đình khó khăn ra sao để xin ý kiến cấp trên xử lý.
Theo luật giao thông đường bộ, học sinh đủ 16 tuổi sẽ được điều khiển xe gắn máy đến 50 phân khối.
Tuy nhiên vì không cần bằng lái, không cần học luật, ý thức tham gia giao thông của các em học sinh lại khá kém.
Và kỹ năng lái xe an toàn còn hạn chế, nên những chiếc xe dưới 50 phân khối đang tiềm ẩn rủi ro trên các tuyến đường.
Chỉ cần nhìn những hình ảnh như thế này mới thấy được sự phức tạp khi học sinh điều khiển các loại phương tiện 50 phân khối.
Mang tiếng là xe gắn máy dưới 50 phân khối, song thực tế có thể đạt vận tốc 70 km một giờ.
Loại xe này đang được các em học sinh khá ưa chuộng, thậm chí nhiều em còn sửa lại để đạt dung tích xi lanh lên tới 70, 80 phân khối.
Điều này cho thấy các quy định về quản lý loại phương tiện này vẫn còn tồn tại nhiều bất cập. Cái nhóm người từ 16 tuổi đến 18 tuổi là có thể lái xe máy.
những loại phương tiện này vẫn còn tồn tại nhiều bất cập
Các bậc phụ huynh mua xe cho con cái của mình vì lý do tiện dụng.
Thế nhưng hướng dẫn kỹ năng lái xe an toàn.
Cho các em thì vẫn còn bị bỏ sót.
Theo các chuyên gia, để giảm thiểu tình trạng vi phạm pháp luật và tai nạn liên quan đến loại phương tiện này.
Thì nhà trường nên cân nhắc mời các giáo viên của các trung tâm đào tạo lái xe đến giảng dạy.
Kết hợp với gia đình nâng cao ý thức lái xe an toàn cho các em.
Có như vậy mới bảo đảm được sự an toàn cho những người tham gia giao thông và cho cả chính các em.
Và những vụ tai nạn như thế này mới không còn tiếp diễn.
Thưa quý vị, chỉ trong 2 ngày đầu ra quân xử phạt Nghị định 100 năm 2019, hơn
Trăm trường hợp vi phạm nồng độ cồn trên cả nước đã bị xử phạt, thu ngân sách hơn 800 triệu đồng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đang kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện.
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Trị.
Từ ngày 1 tháng 1 đến nay, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị.
Đã xử phạt 19 trường hợp với tổng số tiền phạt trên 200 triệu đồng.
Trong 19 trường hợp bị xử phạt, có 2 trường hợp bị phạt nặng, số tiền từ 35 đến 40 triệu đồng.
Vì nồng độ cồn vượt mức 0,4 mg trên một lít khí thở và giấy phép lái xe quá hạn.
Theo bản thân tôi thì một người dân mình tham gia giao thông thì có thể nên việc này là nên làm và chúng ta làm lâu dài.
Và có biện pháp xử lý chặt hơn để giảm tải.
Thứ nhất là về tai nạn giao thông và người dân có ý thức tốt hơn, đặc biệt là trong giới trẻ vào dịp Tết Nguyên Đán.
Thông qua việc xử lý thì một phần cũng nhắc nhở cho người dân biết được hiệu lực của nghị định đã thông qua.
Và thứ hai thì các cái điều khoản của nghị định là bây giờ là thay đổi, trước hết là về đối tượng, về mức xử phạt.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, có từ 70 đến 80% các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến bia rượu.
Vì vậy, việc triển khai nghiêm túc Nghị định 100 của Chính phủ.
Sẽ góp phần thay đổi cách nghĩ, tạo thành thói quen không điều khiển phương tiện khi đã sử dụng rượu bia.
Góp phần bảo đảm an ninh an toàn cho mọi người khi tham gia giao thông.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
2020 sắp tới. Ngay sau khi Nghị định 100 có hiệu lực, phạt nặng những người có nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Nhiều ứng dụng gọi xe khi say rượu đã nhanh chóng xuất hiện trên mạng xã hội, thậm chí ở cả các nhà hàng.
Tuy nhiên cũng có nhiều tài xế tỏ ra lo ngại khi chở khách đã uống rượu bia.
Trên Facebook, Zalo hay ứng dụng điện thoại đều đã xuất hiện những dịch vụ gọi xe phục vụ người đã uống rượu bia.
Chỉ trong vòng 5 ngày qua, các ứng dụng này đã nhận được sự quan tâm của hàng nghìn người.
Một người sáng lập cho biết dịch vụ này phi lợi nhuận nhằm giúp người lái xe và người uống rượu bia tự kết nối với nhau.
Người sử dụng và tài xế thì sẽ thông qua cái group trên Facebook của mình để nhận được cái thông tin về quy trình hoạt động bằng ba kênh.
Thứ nhất là kênh Facebook, hai là kênh Zalo, thứ ba là kênh Telegram.
Một dịch vụ gọi xe khi đã uống rượu bia có mức giá 300.000 đồng một lượt, bao gồm cả người và xe đối với xe máy.
Trong khi đó, mức phí đối với ô tô là 500.000 đồng một lượt.
Hiện đã có một số nhà hàng sử dụng hình thức này để phục vụ khách hàng về nhà an toàn. Dạ vâng.
Từ khi biết có cái nghị định của nhà nước ra là những người mà đã uống rượu bia thì không được phép.
Lái xe và xử phạt rất là nặng.
Thì bên nhà hàng Hồ Câu Tôm này cũng đã có những trường hợp khách say và không đi về được, đã gọi dịch vụ có người chở đến để đưa về hoặc là lái xe về cho khách.
Các dịch vụ, ứng dụng đưa người say về nhà không còn xa lạ với nhiều quốc gia trên thế giới.
Do chế tài xử lý đối với các hành vi vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông rất nặng.
Tại Việt Nam, các dịch vụ tương tự.
Cũng đã xuất hiện từ một vài năm trước đó với quy mô nhỏ, ít được biết đến và sử dụng.
Rất rắc rối vì sao? Vì không phải một lúc là có xe ngay được, mà trong cái đó thì thời gian thì rất ít.
Cái thứ hai là có nhiều người người ta cũng không thuê, người ta vẫn đi, người ta sẽ tìm cách để người ta đi.
Và thứ ba nữa là thuê như vậy nó cũng rất là phức tạp.
Phức tạp vì khách đã sử dụng rượu bia tới mức say thì sẽ không dễ trong việc giao tiếp.
Trao đổi thông tin với lái xe. Đó là chưa nói đến các tình huống xấu có thể xảy ra khi khách hàng say tới mức không kiểm soát.